Việt Nam đã ghi nhận thêm một ca dương tính với virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 240 người.
Ca bệnh 240, bệnh nhân nữ 29 tuổi, có địa chỉ tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, làm việc tại Bangkok, Thái Lan.
Bệnh nhân từ Thái Lan về được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và đang được điều trị tại khoa truyền nhiễm, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Cũng trong chiều tối nay, bác sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Hà Nội cho biết.
Tất cả 18 thầy thuốc của bệnh viện có tiếp xúc gần với bệnh nhân 237 người Thụy Điển đều cho kết quả hai lần xét nghiệm âm tính.